Tuyên Quang hiện có trên 53% dân cư là đồng bào dân tộc thiểu số, cuộc sống còn rất nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, thời gian qua, chính sách bảo hiểm y tế cho đồng bào dân tộc thiểu số đã được tỉnh Tuyên Quang triển khai tích cực.
Nhờ có thẻ bảo hiểm y tế được nhà nước mua cấp miễn phí, đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh đã giảm bớt gánh nặng chi phí khám chữa bệnh mỗi khi đau ốm.
Đây là khoa khám bệnh của Bệnh viện Đa khoa khu vực ATK, nơi tiếp nhận điều trị chăm sóc sức khỏe cho nhân dân 7 xã của vùng ATK của huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Đa khoa khu vực ATK đã tiếp nhận và khám chữa bệnh cho trên 18.500 lượt bệnh nhân, tăng trên 2.400 lượt so với năm 2017. Trong đó có trên 3.600 lượt bệnh nhân điều trị nội trú.
Đa phần bệnh nhân đến khám chữa bệnh đều là đồng bào dân tộc thiểu số. Tất cả người.

Anh Lý Văn Vĩnh, dân tộc Mông, thôn Làng Quân, xã Hùng Lợi, huyện Yên Sơn, vào viện được 2 ngày do bị tai nạn.
Sau khi được nhà nước cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí cùng với sự tuyên truyền của cán bộ.
Mỗi khi có bệnh, những người dân như anh đã đến bệnh viện để y bác sĩ thăm khám và kịp thời chữa trị.
Chiều hôm trước tôi bị tai nạn, gia đình đã đưa tôi đến bệnh viện ở đây thì các bác sĩ nhiệt tình chăm sóc chú đáo, khâu lại đỡ đau nhiều rồi.
Đến đây thì bảo hiểm chi trả 100% cả thuốc tiêm, thuốc truyền và thuốc uống, bảo hiểm cũng chi trả hết, gia đình không phải mất tiền.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Việc thông tuyến khám chữa bệnh giữa trạm y tế xã và bệnh viện đa khoa cấp huyện.
Việc người dân, đặc biệt đồng bào dân tộc thiểu số khi đi khám chữa bệnh đã có rất nhiều cái thuận lợi.
Tiếp cận được những cái dịch vụ y tế hiện đại của nền y học, không phải đi khám chữa bệnh ở những thầy lang mà không có trình độ về y học mà chữa bệnh thì cũng không đến nơi đến chốn.
Tuyên Quang hiện có trên 277.000 người thuộc đối tượng là đồng bào dân tộc thiểu số được cấp bảo hiểm y tế.
Thời gian tới, tỉnh Tuyên Quang tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp về công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm y tế.
Đồng thời phối hợp ngành y tế để kiểm soát chặt chẽ các chi phí khám chữa bệnh, thuốc, vật tư nhằm bảo đảm quyền lợi cho người dân khi đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế được hưởng theo quy định.
Tạo cơ sở vững chắc tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân vào năm hai nghìn ba mươi.